Cũng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ phương tiện ghe gỗ của ông Trịnh Văn Hậu, 40 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để xác minh làm rõ về hành vi vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó vào rạng sáng ngày 18 tháng 8, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi đến km 29 thuộc địa bàn xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa thì phát hiện ghe gỗ mang biển số LA 00382 do ông Hậu điều khiển đang vận chuyển khoảng 21 mét khối cát trên phương tiện.
Qua kiểm tra, ông Hậu đã không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện, người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển ở trên phương tiện.